Cục Quản lý Khám chữa bệnh cho biết cả nước đang có gần 1,4 triệu F0 cách ly điều trị.
Trong đó có gần 1,3 triệu người cách ly điều trị tại nhà.
Trên 92.000 người điều trị tại bệnh viện, trong đó 3.846 ca bệnh nặng.
Hiện Hà Nội dẫn đầu về số F đang điều trị với trên
Kế đó là Bắc Giang trên 93.300, Bắc Ninh gần 78.200.
Phố Hồ Chí Minh trên 68.850, Nam Định gần 67.
Về số ca nặng, Hà Nội nhiều nhất với trên 1.000 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh thứ hai với 359 ca, Đà Nẵng đứng thứ ba với 288 ca.
Hà Nội liên tục dẫn đầu về số ca mắc trong thời gian qua.
Và gần đây cũng có số tử vong hàng ngày cao nhất cả nước.
Hà Nội tối ngày 3 tháng 3 thông tin 24 giờ phát hiện thêm 18.661.
ca COVID-19, cao hơn kỷ lục hôm qua hơn 3.500 ca.
Trong đó có 6.418 ca cộng đồng.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như.
Long Biên 987, Sóc Sơn 958, Hoài Đức 936, Hoàng Mai 920.
Đông Anh 918, Nam Tử Liêm 904.
Tới hết ngày 2 tháng 3, số ca COVID-19 đang điều trị theo dõi.
Ở Hà Nội 641.242 ca, trong đó có 634.100.
Người theo dõi cách ly tại nhà, chiếm gần.
1.163 người cách ly tại cơ sở thu dung điều trị của thành phố.
Và của quận huyện, thị xã.
Gần 6.000 người điều trị tại bệnh viện tầng 2 và tầng 3 của thành phố.
Và 360 người điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Đến nay, tổng số lượt bệnh nhân điều trị khỏi tại Hà Nội là 517.398 người.
Ngày 2 tháng 3, Hà Nội ghi nhận 20 người mắc COVID-19 tử vong.
Như vậy, tổng số người tử vong tính từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay 1.122 người.
Những ngày gần đây do thủ tục về bảo hiểm chưa thông suốt.
Có tình trạng người lao động là F gặp khó khăn khi đến làm thủ tục.
Tại trạm y tế ở Hà Nội, đặc biệt là một số phường thuộc quận Hoàng Mai.
Bảo hiểm xã hội Hà Nội vừa có hướng dẫn số 651 về việc giải quyết chế độ.
Cho người lao động mắc covid mười chín.
Theo đó, Bảo hiểm xã hội đề nghị các cơ quan liên quan tiếp nhận hồ sơ giải quyết.
Chế độ bảo hiểm xã hội đối với người điều trị COVID-19 theo quy định.
Thực hiện giải quyết kịp thời, không để hồ sơ chậm muộn.
Nghiêm cấm việc gây phiền hà khó khăn với người lao động.
Đồng thời các trạm y tế xã phường thị trấn có trách nhiệm cấp kịp thời.
Giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội với người lao động là F.
Tránh tình trạng như những ngày qua tái diễn.
Các trạm y tế cập nhật thông tin người điều trị COVID-19 đã được cấp giấy chứng nhận.
Nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội lên cổng thông tin giám định bảo hiểm y tế.
Của Bảo hiểm xã hội Việt Nam theo quy định, đăng ký mẫu dấu.
Mẫu chữ ký y bác sĩ của các cơ sở khám chữa bệnh.
Bác sĩ Nguyễn Thành Lê, Phó trưởng khoa nhi Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Những ngày gần đây, số trẻ mắc COVID-19 nhập viện tăng đột biến.
Nếu như trước đây chỉ lẻ tẻ vài ca là trẻ em phải nhập viện.
Thì đợt này số lượng bệnh nhi tăng nhanh từng ngày.
Có những ngày cao điểm có tới hơn 20 bệnh nhi được chuyển vào khoa để điều trị.
Các bệnh nhi đến đây hầu như thuộc phân tầng 2 đã cần sự can thiệp của y tế.
Đa số trẻ mắc COVID-19 phải nhập viện có triệu chứng như sốt cao liên tục.
Ly bì, bỏ ăn, bỏ bú, co giật, một số trẻ suy hô hấp.
Tiến sĩ Cao Việt Tùng, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương cho rằng.
Phần lớn trẻ em khi mắc COVID-19 diễn biến lành tính.
Sốt 2 đến 3 ngày đầu kèm các triệu chứng ho, ngứa họng, sổ mũi.
Phụ huynh cần theo dõi nhiệt độ, cho ăn đủ, bồi phụ các vitamin.
Đảm bảo vệ sinh, cách ly phòng thoáng mát và tuân thủ 5K.
Kháng sinh không có chỉ định dùng trong giai đoạn này.
Tiến sĩ Tùng nói rằng chúng tôi khuyến cáo nên sử dụng thuốc theo hướng dẫn của các bác sĩ.
Các trường hợp uống thuốc sai chỉ định có thể chưa biểu hiện ngay.
Và một thời gian sau mới thấy có hại cho cơ thể.
Bác sĩ Tùng lưu ý khi trẻ sốt thì cho uống hạ sốt.
Nếu ho thì dùng các chế phẩm điều trị ho thông thường.
Tích cực chăm sóc và dinh dưỡng cho trẻ.
Về dùng thuốc ho, hướng dẫn của Bệnh viện Nhi Trung ương nêu rõ.
Nếu trẻ ho, có thể sử dụng các loại siro ho thảo dược để giảm triệu chứng.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Minh Điển, Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Trẻ dưới 12 tuổi và trẻ có các bệnh lý nền như sau có nguy cơ diễn tiến nặng cao.
Trẻ sinh non, cân nặng thấp, béo phì, thừa cân, đái tháo đường.
Rối loạn chuyển hóa, các bệnh lý ung thư, tim mạch, thần kinh.
Bệnh hô hấp, gan, thận mạn tính, suy giảm miễn dịch.
Các bệnh hệ thống và đang dùng corticoid, thuốc ức chế miễn dịch.
Hầu hết trẻ nhiễm COVID-19 đều nhẹ và phục hồi nhanh hơn người lớn.
Tuy nhiên, những quan sát gần đây cho thấy.
Một số ít trẻ vẫn bị tình trạng hậu COVID-19 từ nhẹ đến nặng.
Nhất là hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C.
Chính vì thế nên phụ huynh có con mắc COVID-19 hãy lưu ý.
Theo dõi con khi có các biểu hiện trên để tránh trẻ chuyển nặng.
Bởi nếu trẻ được chẩn đoán sớm, phát hiện sớm và điều trị đúng kịp thời.
Thì diễn biến thường thuận lợi, trẻ phục hồi tốt.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương vừa qua ghi nhận trẻ đến khám hậu COVID-19.
Dễ gặp là những em bé đã khỏi bệnh nhưng tình trạng ho vẫn dai dẳng.
Điển hình là bệnh nhi nhập viện khoa điều trị tích cực nội ngày 13 tháng 2.
Trong tình trạng khó thở, sốt cao liên tục, sốt rét run, ho, chảy nước mũi, nôn.
Mắt phù nề, viêm kết mạc.
Gần 2 tháng sau khi khỏi COVID-19, trẻ sốt cao trên 39 độ kèm co giật.
Qua thăm khám, trẻ được chẩn đoán mắc MIS-C.
Biểu hiện của hậu COVID-19 với trẻ có tiền sử mắc COVID-19.
Hoặc tiếp xúc với người mắc covid mười chín sống trong vùng dịch thường xảy ra như.
Sốt nhẹ, khó thở, ho kéo dài, mệt mỏi, đau cơ, tim đập nhanh.
Nổi ban đỏ hoặc sung huyết giác mạc, ảnh hưởng đến trí nhớ, khả năng tập trung tư tưởng.
Và rối loạn giấc ngủ, rối loạn tiêu hóa, nôn, đau bụng, tiêu chảy.
Có thể gặp dấu hiệu sốc, rối loạn đông máu, tổn thương thận cấp.